Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Vương quốc Campuchia Hun Sen đã tiến hành hội đàm. Hai thủ tướng cũng đã đến dự và ký các văn kiện tại Hội nghị xúc tiến đầu tư và thương mại Việt Nam Campuchia, đồng chủ trì hội nghị tổng kết công tác phân giới cắm mốc biên giới đất liền Việt Nam Campuchia từ năm 2006 đến nay và lễ ký hai văn kiện pháp lý về biên giới. Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm, chiều ngày 5 tháng 10, tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Chuyến thăm của Thủ tướng Hun Sen nhằm củng cố, tăng cường tình đoàn kết, hữu nghị truyền thống Campuchia Việt Nam.
Kết thúc chuyến thăm, hai bên đã ra tuyên bố chung về kết quả chuyến thăm.
Chiều tối ngày 9 tháng 10 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn đại sứ, trưởng cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài.
Nhiệm kỳ 2019-2022 trước khi lên đường làm nhiệm vụ.
Thủ tướng mong muốn các đại sứ luôn sáng tạo và quyết tâm trong thực hiện nhiệm vụ, bền bỉ và trách nhiệm cao trong công việc để bảo vệ quyền lợi của công dân Việt Nam.
Thúc đẩy hợp tác giữa Việt Nam với các nước.
Phải kết hợp ngoại giao chính trị với ngoại giao kinh tế, văn hóa để thúc đẩy hợp tác mọi mặt với các nước, cùng làm tốt công tác bảo hộ công dân.
Các đại sứ cần quan tâm giúp đỡ người Việt Nam tại nước ngoài giữ gìn truyền thống văn hóa người Việt.
Cũng trong chiều ngày 9 tháng 10 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện ngoại giao của Việt Nam ở nước ngoài.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn các đại sứ trở thành cầu nối, góp phần tăng cường quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Quốc hội Việt Nam với Quốc hội và nghị viện các nước.
Chiều ngày 7 tháng 10 tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã tiếp Chủ tịch Hội đồng Kinh doanh EU ASEAN Donald Kanak và đoàn công tác đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh Việt Nam luôn tạo điều kiện để các doanh nghiệp đầu tư vào Việt Nam.
Việt Nam có nhiều chính sách cởi mở hơn, thể hiện ở việc đã ký kết, thực thi 12 hiệp định thương mại tự do FTA và đang đàm phán 4 hiệp định thương mại tự do.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị Hội đồng Kinh doanh EU ASEAN ủng hộ và thúc đẩy để Nghị viện châu Âu và Nghị viện thành viên EU sớm phê chuẩn EVFTA và EVIPA.
Sáng ngày 9 tháng 10 tại trụ sở Bộ Quốc phòng.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã tiếp ông Randall Schriver, trợ lý Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ.
Phụ trách các vấn đề an ninh Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thông qua chuyến thăm, hai nước sẽ đưa ra nhiều hoạt động, chương trình hợp tác cụ thể nhằm thúc đẩy hợp tác quốc phòng song phương.
Tiếp tục đi vào chiều sâu, hiệu quả thiết thực, phù hợp với quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
những nguồn năng lượng mới đang phát triển nhanh trong việt nam
Những cái tên luôn nằm trong top đầu là Hàn Quốc, Singapore, Nhật Bản, Trung Quốc. Hồng Kông, Trung Quốc đã chiếm vị trí số 1 trong danh sách những nhà.
đảm bảo rằng việt nam có khả năng phát triển nguồn năng lượng và được thêm năng lượng tốt hơn

Những ngành ưu tiên thu hút của Việt Nam. Một điểm sáng khác về thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài trong những tháng qua là lĩnh vực bất động sản với 2.760.
sẽ tập trung hơn với công ty và chính phủ để tham gia năng lượng tốt hơn
để giải quyết việc có thể tham gia năng lượng tốt hơn

các cơ hội tốt hơn sẽ sử dụng làm thế giới và đồng chí
để giải quyết việc có thể tham gia năng lượng tốt hơn
và giải quyết việc có thể tham gia năng lượng tốt hơn
Would be in terms of improving regulations and institutions and
Upgrading infrastructure in Vietnam. And this would help Vietnam keep its position.
và giải quyết việc có thể tham gia năng lượng tốt hơn
But it's just not just Vietnam that's
Ahead, other countries too are making sure that attracting FDI at this moment is top priority. Hơn một năm qua, chính sách thuế quan ăn miếng trả miếng.
Giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới hay giữa Mỹ và Liên minh châu Âu.
Dẫn đến một trong những hệ lụy là làn sóng dịch chuyển dây chuyền sản xuất.
Cũng như tái định hướng dòng chảy của nguồn vốn FDI.
Trước sự di cư ồ ạt của các công ty khỏi Trung Quốc.
Và nhu cầu tìm kiếm địa chỉ đầu tư an toàn tăng mạnh.
Các nước ASEAN trở thành ngôi sao sáng thu hút các nhà đầu tư.
Tuy nhiên, cơ hội này đồng thời cũng là chất xúc tác.
Làm nóng cuộc cạnh tranh nhằm thu hút nguồn vốn FDI mới trong các nước ASEAN.
Cuộc đua này đặc biệt nóng lên khi mới đây.
Chính phủ Thái Lan công bố các gói hỗ trợ cực kỳ hấp dẫn.
Nhằm thẳng vào các công ty nước ngoài muốn rời khỏi Trung Quốc.
Được thiết kế linh hoạt để phù hợp với từng nhà đầu tư và có thể thương lượng.
Đó là lời mời chào hấp dẫn đến từ Thái Lan.
Thậm chí Tổng thư ký Ủy ban Đầu tư Thái Lan còn tự tin tuyên bố.
Chúng tôi đặt mục tiêu thu hút đầu tư nước ngoài khoảng 24,5 tỷ đô la trong năm nay.
Hiện tại chúng tôi đã tiếp nhận hồ sơ của hơn 100 công ty ở Trung Quốc.
Và những nước khác muốn di chuyển sản xuất.
Gói hỗ trợ chiến lược mới sẽ áp dụng cho những công ty này.
Trong gói hỗ trợ tái định cư này.
Các doanh nghiệp có vốn đầu tư thực tế ít nhất 32 triệu đô la.
Sẽ được miễn 50% thuế thu nhập trong 5 năm.
Bên cạnh đó là chính sách lôi kéo các nhà đầu tư vào hành lang kinh tế phía Đông.
Bằng gói ưu đãi khủng dành cho các công ty nhỏ và vừa như miễn thuế lên tới 13 năm.
Nếu Thái Lan chú trọng trải thảm đỏ cho các doanh nghiệp di cư từ Trung Quốc.
Thì Malaysia với mục tiêu trở thành một trong những trung tâm.
Sản xuất hàng điện tử lớn nhất thế giới.
Đã giới thiệu đến các nhà đầu tư công nghệ cao.
Gói hỗ trợ chuyển lợi nhuận và vốn của mình về nước.
Kèm theo đó là những cam kết bảo đảm đầu tư và các hiệp định tránh đánh thuế hai lần.
Trong 33 công ty Trung Quốc chuyển qua sản xuất ở nước ngoài.
Có 23 công ty chọn Việt Nam làm điểm đến.
10 công ty còn lại qua Malaysia, Thái Lan và Campuchia.
Malaysia, Singapore và Philippines thời gian qua.
Đều đã đón nhận dòng vốn FDI kỷ lục.
Indonesia thì có vẻ chậm chân hơn.
Nhưng chính quyền của Tổng thống Joko Widodo đã bắt đầu tiến lên.
Cũng từ chính sách giảm thuế doanh nghiệp như các quốc gia khác.
Từ mức 25% như hiện nay còn 10%.
Nhưng Indonesia lại có thêm hướng đi khác.
Đó là tranh thủ lợi thế từ việc chuyển dòng cung ứng hàng hóa.
Và đẩy mạnh các dự án khủng về cơ sở hạ tầng.
Đừng quên rằng khu vực ASEAN đã ký các hợp đồng trị giá 11 tỷ đô la Mỹ.
Với Trung Quốc trong nửa đầu năm 2019.
Với 3 tỷ đô la Mỹ đầu tư vào Indonesia.
Indonesia hiện cũng có một dự án trị giá 6 tỷ đô la Mỹ.
Trong khuôn khổ sáng kiến vành đai con đường của Trung Quốc.
Đó là tuyến đường sắt cao tốc nối Jakarta với thành phố Bandung.
Nhưng đằng sau đó là mục tiêu chuyển các dòng vốn đầu tư.
Và bốn hành lang kinh tế trải khắp đất nước.
Đầu tư trực tiếp nước ngoài từ Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc vào ASEAN năm ngoái.
Đạt 37,9 tỷ đô la, chiếm 24,5% tổng vốn FDI trong toàn khu vực.
Và tăng đều đặn 9,9% mỗi năm.
Indonesia có lý do để tăng tốc.
Các nhà đầu tư lớn như Trung Quốc và Nhật Bản.
Ngày càng chú trọng đầu tư vào các dự án gần nhà.
Đặc biệt là các dự án về cơ sở hạ tầng.
Cụ thể là các dự án của Nhật Bản tại 6 nền kinh tế Đông Nam Á là 367 tỷ đô la Mỹ.
Trung Quốc là 255 tỷ đô la Mỹ.
Dòng tiền này có thể đi vào Malaysia và Indonesia nhiều hơn.
Do các nước này đã mở thêm nhiều dự án xây dựng quy mô lớn.
Rõ ràng là các nước ASEAN với lợi thế về địa chính trị.
Đang có nhiều cơ hội để đón nguồn vốn đầu tư nước ngoài chảy vào.
Song dòng tiền này không phải cứ thế tự nhiên mà tìm tới.
Xét từ góc độ khác thì đây cũng là cơ hội để kiểm chứng tính linh hoạt.
Và cởi mở của môi trường đầu tư ASEAN.
Do đó mỗi nước cần sớm thiết kế chính sách thu hút FDI thế hệ mới.
Tăng tính cạnh tranh thì mới mong chiếm được lợi thế.
Tuy nhiên, cũng cần phải tính đến việc không đón nhận làn sóng FDI bằng mọi giá.
What other things can Vietnam do in order to attract higher value FDI? Well,
The international experience shows that.
There's multiple factors.
có giá trị mạng và kinh tế
có tính năng lực của các tổ chức và các quy luật
Of institutions and regulations.

Openness, quality of infrastructure, quality.
Of the labor force, macroeconomic.
Stability and political stability, but also taxation.
As a large.
Population.
Growing income, but also robust economic.
Prospects, which is.
Good to attract FDI. At the same time,
Vietnam is strategic.

Efforts by the government to continuously expand free trade.
Bodes well.
cũng như tôi đã nói trước việt nam sẽ phù hợp với cộng đồng phát triển và cộng đồng năng lực sức khỏe
To meet the demands of businesses. Recent.
A new study by the IMF and the University of Copenhagen has found that 40% of FDI is actually
được dùng bởi các cộng đồng năng lực sức khỏe để phù hợp với cộng đồng năng lực sức khỏe
To take advantage of lower taxes countries.

để giải thích vấn đề của việt nam
bài hỏi đầu tiên là sao các cộng đồng năng lực sức khỏe được phù hợp với cộng đồng năng lực sức khỏe
về nguồn năng lực sức khỏe
In the paper, they mentioned that Luxembourg, a country of 600.
Thousand people, hosts as much FDI as the United States and much more than China.

Dollars. FDI in Luxembourg amounts to 6.6.
Million per person. So not all FDI helps to support economic.
giúp đỡ việc thực tế năng lực và công việc
FDI is channeled through empty corporate shells that have limited.
Or no real business activity.
trong những trường hợp này họ được sử dụng để giữ việc
For intra-firm financing and managing.

Phantom capital amounts to $15 trillion. And the OECD estimates that
Overall, annually, government.
Lose about 240 billion taxes.
By multinational companies.
khoảng hai trăm bốn mươi triệu đô
Global community is partnering.

Solutions to this.
Right now there.
để tìm ra những lý do cho việc phát triển
Profit sharing initiative.
The issue of tax avoidance.
But there's also.
The automatic sharing of
nhưng còn có
Information on.
Under the Common Reporting.
dưới hệ thống thông tin thông thường
Platform. For.
Collaboration on tax.
Which is an
Initiative by the.
So because this is a global problem, it will
nó chắc chắn sẽ cần
Global solution and.
Progress has been made.
Remain challenges.
In the meantime.
And this is already in.
The resolution.
50 should.
Strengthen its.
Transfer price.
Regulation.
And its unit. And this will help.
Vietnam to benefit.
From FDI.
Reduce tax avoidance.
So much for.

Again for coming.
Dân Television Center.
Thưa quý vị và các bạn.
Nghị quyết 50.
Do Bộ Chính trị ban hành.
Định hướng xây dựng Việt Nam.
Thành môi trường.
Thu hút đầu tư hấp dẫn.
Có tính cạnh tranh cao.
So với các nước trong khu vực.
Tuy nhiên thực thi như thế nào?
Chính sách cụ thể ra sao?
Lại phụ thuộc vào.
Sự chỉ đạo.
Điều hành của chính phủ.
Và việc thực thi.
Ở các cấp bộ.
Ngành và địa phương.
Dù được đánh giá là.
Có nhiều cơ hội.
Để đón dòng đầu tư nước ngoài.
Song không phải vốn đầu tư.
Sẽ cứ thế mà chảy vào Việt Nam.
Tình hình sẽ trở nên khó khăn hơn.
Khi nhiều quốc gia.
Đang sẵn sàng cạnh tranh.
Để thu hút dòng vốn này.
Cuộc đua thu hút FDI.
Đang trở nên gay gắt.
Hơn bao giờ hết.
Và đòi hỏi Việt Nam.
Cần phải nhanh chóng.
Để nắm bắt cơ hội hiện nay.
Trang CNN của Mỹ mới đây.
Đã đưa ra 9 điểm đến.
Có hương vị cà phê tuyệt vời nhất.
Trên thế giới.
Và đặc biệt trong số này.
Cà phê tại thủ đô Hà Nội.
Được CNN nhận định rằng.
Có thể gây nghiện.
Cho cả người dân địa phương.
Lẫn khách du lịch tới đây.
Rất tuyệt vời.
Cà phê rất ngon.
Đây chính là Việt Nam.
Tôi nhớ lần đầu tiên đến Việt Nam.
Ấn tượng mạnh nhất của tôi.
Trong chuyến đi.
Chính là ly cà phê như thế này.
Không khó để những vị khách nước ngoài.
Được thưởng thức hương vị tuyệt vời.
Và rất ấn tượng của cà phê Việt Nam.
Bởi Việt Nam là nước xuất khẩu cà phê.
Lớn thứ nhì thế giới.
Và cũng bởi ở xứ sở này.
Người dân thưởng thức cà phê.
Theo nhiều cách rất riêng.
Tạo nên một nền văn hóa cà phê.
Danh tiếng thế giới.
Nhân ngày cà phê quốc tế mùng 1 tháng 10.
Trang tin tức CNN của Mỹ.
Đã đưa ra 9 điểm đến.
Có hương vị cà phê tuyệt vời nhất thế giới.
Với lời khuyến cáo.
Cà phê tại thủ đô Hà Nội của Việt Nam.
Có thể gây nghiện cho cả người dân địa phương.
Lẫn khách du lịch.
Cà phê phin.
Có hương vị đậm đà, thơm phức.
Cà phê trứng béo ngậy.
Cà phê cốt dừa độc đáo khó quên.
Bên cạnh đó là danh sách.
Những cái tên quán cà phê nổi tiếng.
của việt nam

của hà nội
Gợi ý.
Như cà phê nhân.
Cà phê Giảng.
Cà phê đinh.
Cà phê Lâm.
Và cuối cùng là lời kết.
Muốn thưởng thức cà phê ngon.
Bạn không nhất thiết.
Phải vào các quán cà phê nổi tiếng.
Trên bất kỳ con phố nào ở Hà Nội.
Bạn cũng có thể thấy.
Mùi cà phê thoang thoảng đâu đó.
Nhất là vào những buổi sáng sớm.
Từ các quán cà phê vỉa hè.
Cho tới các quán cà phê sang trọng.
Đâu đâu cũng có cà phê ngon.
Và luôn đông khách.
Còn muốn tìm hiểu kỹ hơn.
Về văn hóa cà phê.
Của người Việt Nam.
Bạn có thể đến.
Bảo tàng Thế giới Cà phê.
Tại Buôn Ma Thuột.
Thủ phủ cà phê của Việt Nam.
Ngoài cái chuyện là.
Trải nghiệm về hương vị.
Về mùi hương.
Về vị giác.
Thì còn là cái trải nghiệm.
Về cái tri thức.
Về cái hiểu biết.
Cái câu chuyện.
Chuyện trò với những người pha chế.
Và những cái người thuyết minh.
Trong bảo tàng để hiểu hơn.
Và yêu mến hơn.
Cái mà lẽ ra tưởng chừng.
Rất là quen thuộc.
Và giản dị hàng ngày.
Đúng như tinh thần.
Của cà phê Trung Nguyên.
Đam mê và sáng tạo.
Bảo tàng Thế giới cà phê.
Mang đến cho du khách.
Sự ngạc nhiên và thích thú.
Từ lối kiến trúc.
Nương theo không gian quen thuộc.
Đặc trưng của nhà dài.
Vùng đất Tây Nguyên.
Cho tới bộ sưu tập khổng lồ.
Gồm 10.000 hiện vật.
Và một không gian mở sống động.
Gồm nơi thưởng thức cà phê.
Nơi tổ chức hội thảo.
Và biểu diễn nghệ thuật.
Giúp du khách.
Có những trải nghiệm thực tế.
Cả năm ngũ quan.
Và đến gần với thế giới cà phê hơn.
Đây là một phần trong nỗ lực.
Biến Buôn Ma Thuột.
Thành thủ phủ của cà phê toàn cầu.